Hai tàu cá Kiên Giang vừa bị lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 tạm giữ vì hành vi mua bán vận chuyển dầu đeo trái phép trên vùng biển Tây Nam.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên biển Tây Nam, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện, kiểm tra một cặp tàu cá Kiên Giang đang vận chuyển khoảng 25.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Chủ tàu khai nhận số dầu trên đều mua trôi nổi trên biển, không có hóa đơn chứng từ. Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã lập biên bản hành vi vi phạm hành chính và dẫn giải cặp tàu cá trên về khu vực cảng hải đội 401 ở Phú Quốc, Kiên Giang để điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.